Ngày 24 tháng 1, không khí lạnh tiếp tục rét đậm, các tỉnh phía Bắc sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, trời rét, vùng núi cao vẫn còn một số nơi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ.
Có nơi dưới 12 độ C. Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C. Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù.
Trưa chiều giảm mây hứng nắng, nhiệt độ thấp nhất 16 mười tám độ, cao nhất 20 hai mươi hai độ C.
Mực nước sông Cửu Long, sông Sài Gòn đã đạt mức cao nhất vào ngày 24 tháng 1.
Đều trên mức báo động 1, báo động 2. Riêng mực nước tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn.
Trên báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m, nguy cơ cao xảy ra.
Lụt ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh.